Hãng hàng không Vietjet Air vừa được vinh danh là doanh nghiệp Việt Nam có ảnh hưởng nhất trên thế giới.
Việt Nam Brand Global Impact. Giải thưởng do Hội đồng quy tụ các chuyên gia và lãnh đạo các đơn vị uy tín quốc tế bình chọn.
Thuộc giải thưởng PR Newswire.
Vietjet được ghi nhận bởi những thành tiệu và vị thế tiên phong trong việc phát triển mạng bay.
Với các hoạt động sáng tạo ý nghĩa và có sức ảnh hưởng trên toàn thế giới.
Vietjet cũng là một trong số ít doanh nghiệp và hãng hàng không duy nhất của Việt Nam đưa thương hiệu ra nước ngoài.
Để gia tăng giá trị doanh nghiệp trên thị trường quốc tế.
Giải thưởng được tổ chức bởi PR New Wine, một công ty của tập đoàn Season có trụ sở tại Mỹ.
Nhà cung cấp hàng đầu thế giới về phát hành, phân phối tin tức cũng như phần mềm và dịch vụ liên quan đến truyền thông.
Với hơn 300.000 cơ quan truyền thông tại hơn 170 quốc gia và hơn 40 ngôn ngữ.